Tại Cung Lao động Hữu nghị Việt Xô Hà Nội, Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ toàn quốc lần thứ 9 năm 2020.
Diễn ra lễ tuyên dương thành tích của các cháu ngoan Bác Hồ xuất sắc giai đoạn hai nghìn.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ toàn quốc lần thứ 9 năm 2020 có 344 đại biểu là những em thiếu nhi tiêu biểu xuất sắc.
Đại diện cho gần 13 triệu đội viên thiếu nhi cả nước, là những bông hoa đẹp nhất.
Trong rừng hoa ngàn việc tốt, mỗi em đều là tấm gương sáng, biết lựa chọn và nỗ lực phấn đấu với một sự khởi đầu đáng khen ngợi.
Phát biểu tại lễ tuyên dương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong 5 năm qua, thiếu nhi cả nước thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ, non sông Việt Nam có trở nên tươi đẹp hay không?
Dân tộc Việt Nam có bước tới đài vinh quang để sánh vai với các cường quốc Nam Châu được hay không?
Chính là nhờ một phần lớn ở công học tập của các cháu đã hăng hái thi đua học tập tốt.
Rèn luyện tốt, tích cực tham gia các phong trào, cuộc vận động của đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn các đại biểu tham dự đại hội và thiếu nhi cả nước.
Tự hào tiếp bước cha anh, truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta, làm theo năm điều Bác Hồ dạy.
Bản thân không chỉ cố gắng phấn đấu mà còn cần biết chia sẻ với những bạn có hoàn cảnh khó khăn.
Để sau này trở thành những công dân có đức có tài, làm chủ đất nước.